Sau 15 ngày thực hiện cách ly xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ, Đà Nẵng là một trong 12 địa phương có nguy cơ cao phải kéo dài cách ly xã hội ít nhất thêm một tuần.
Vâng, và điều này được người dân hưởng ứng tích cực, chấp hành nghiêm chỉ thị của chính phủ. Sau đây là ghi nhận tại thành phố Đà Nẵng.
Tại Đà Nẵng, nhiều tuyến phố trong ngày thứ 16, người tham gia giao thông đều thưa thớt, các hàng quán phần lớn vẫn đóng cửa, chỉ khi có việc thật cần thiết người dân mới ra khỏi nhà.
Tôi thấy việc đó là toàn xã hội là đều ai cũng suy nghĩ giống như tôi thôi, mà gia đình tôi cũng như vậy, ở nhà hết. Hồi mua có cần thiết lắm thì mình ra mình mua một xí thức ăn gì đó thôi.
Để bảo đảm công tác phòng chống dịch COVID-19, các lực lượng dân quân dân phòng tại các phường, quận trên địa bàn thành phố Đà Nẵng tiếp tục tăng cường tuyên truyền người dân chấp hành chỉ thị số 16, thường xuyên kiểm tra giám sát các hoạt động kinh doanh trên địa bàn, tránh tụ tập nơi đông người, mua bán phải bảo đảm giữ khoảng cách an toàn.
Mà cách ly toàn xã hội thì hạn chế đến mức thấp nhất là bà con nhân dân ra khỏi nhà. Thực sự khi ra khỏi nhà phải thực sự cần thiết, ví dụ như là mua thực phẩm, thuốc men, vân vân.
Thì đối với công tác tuyên truyền và nhận thức của bà con thì bà con nhân dân cũng chấp hành rất là tốt, đặc biệt là những khu vui chơi công cộng là không còn xảy ra nữa.
Thật tốt là tôi đã được cách ly ngay khi bay về Việt Nam và được điều trị khỏi bệnh hoàn toàn.
Để không gây nguy hiểm cho ai khác, nên tôi thật sự đánh giá cao những biện pháp mà chính phủ Việt Nam đã làm.
Tôi nghĩ điều quan trọng là phải tuân theo những chỉ thị của chính phủ trong giai đoạn này.
Chính phủ Việt Nam đang làm rất tốt việc bảo vệ mọi người khỏi virus corona. Rõ ràng là các biện pháp họ áp dụng đang phát huy hiệu quả tốt.
Việc tiếp tục quán triệt tinh thần triển khai có hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Nhất là sự hưởng ứng chấp hành của người dân sẽ góp phần quan trọng trong công tác phòng chống dịch của cả nước nói chung.
Và đối với Đà Nẵng nói riêng.